Mưa lớn liên tiếp xảy ra gần đây tại Đồng Nai đã khiến nhiều cây cầu dân sinh bị gãy đổ và cuốn trôi.
Khiến cho nhiều người dân gặp nguy hiểm khi đi lại, thậm chí là tử vong.
Ủy ban nhân dân phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa vừa tiến hành rào đóng hai đầu cầu.
Cấm người dân phương tiện lưu thông qua cầu dân sinh bắc qua suối Bà Lúa, đoạn thuộc khu phố 1.
Nguyên nhân là sau trận mưa lớn cách đây ít ngày, nước lũ từ thượng nguồn đổ về quá lớn đã cuốn gãy lan can hai bên cầu.
Và làm rung lắc dầm cầu. Đây cũng là cây cầu mà trước đó nước ngập sâu khiến hai học sinh lớp 10 bị nước lũ cuốn trôi tử vong. Chúng tôi đi trời mưa là phải đi vòng đằng kia.
nguyên nhân là sau trận mưa lớn cách đây ít ngày nước lũ từ thượng nguồn đổ về quá lớn đã cuốn trôi tử vong
Tuy nhiên, trong khi chờ dự án, trước mắt cần phải có giải pháp tạm thời để bảo đảm an toàn cho người dân.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã có văn bản báo cáo phòng quản lý đô thị cũng như Ủy ban thành phố.
Để có các biện pháp sửa chữa khắc phục kịp thời để cho nhân dân đi lại được an toàn.
Điều đáng nói, đây chỉ là một trong số nhiều cây cầu dân sinh tại Đồng Nai thường xuyên bị ngập.
gây nguy hiểm cho người và phương tiện lưu thông khi có mưa lớn. Do đó.
Đề nghị các ngành chức năng sớm có các biện pháp trước mắt cũng như cần cơ cấu lâu dài.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân khi đi qua cầu dân sinh vào mùa mưa.